Trên báo Nhân dân đăng tải toàn văn bài phát biểu của Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng.
Dưới nhan đề Phát huy trí tuệ, tinh thần trách nhiệm, tập trung góp ý kỹ lưỡng đề cương các văn kiện.
Trình Đại hội 13 của Đảng.
Theo Tổng Bí thư, Chủ tịch nước, nội dung chương trình hội nghị trung ương lần này có ý nghĩa rất quan trọng.
Đối với việc hoàn thành nhiệm vụ chính trị của Ban Chấp hành Trung ương khóa 12.
Chuẩn bị các văn kiện trình Đại hội 13 và chỉ đạo chuẩn bị Đại hội Đảng bộ các cấp tiến tới Đại hội 13 của Đảng.
Vì vậy, đề nghị Trung ương và các đồng chí tham dự hội nghị phát huy trí tuệ, tinh thần trách nhiệm.
Tập trung nghiên cứu, thảo luận kỹ lưỡng, cho ý kiến để hoàn thiện các báo cáo, đề án và xem xét quyết định vào cuối kỳ họp.
Báo Đại biểu Nhân dân có bài viết Gốc của niềm tin.
Bài viết cho rằng người dân cả nước đang dõi theo hội nghị đủ thấy niềm tin của người dân với Đảng thế nào.
Đảng của dân, vì dân, lo cho dân, người dân kỳ vọng đất nước sẽ bứt phá nhanh hơn nữa.
Niềm tin ấy càng nhân lên sức mạnh từ sau Đại hội 12, ai cũng nhìn rõ vị thế, uy thế, uy tín đất nước chưa bao giờ được như hiện nay.
Người dân càng tin tưởng hơn trong khi biến động của kinh tế thế giới rất khó lường, đất nước vẫn trong đà tăng trưởng.
Đặc biệt, cuộc chiến chống tham nhũng, thao túng quyền lực vẫn rực cháy không ngừng không nghỉ.
Đó chính là cái gốc của niềm tin, cái gốc tạo ra sức mạnh lòng dân với Đảng.
Nhân dịp kỷ niệm lần thứ 129 ngày sinh Chủ tịch Hồ Chí Minh, 19 tháng 5 năm 1890, 19 tháng 5 năm 2000.
Báo Thanh niên số ra ngày hôm nay giới thiệu với bạn đọc bài viết Tìm chọn hiền tài của nguyên Ủy viên Bộ Chính trị, nguyên Chủ tịch nước Trương Tấn Sang.
Chúng ta đã có cả một hệ thống các quy định khá chặt chẽ của Đảng cho đến các quy định của nhà nước.
Nhưng vẫn xảy ra tình trạng một bộ phận không nhỏ cán bộ, đảng viên trong bộ máy công quyền các cấp thoái hóa.
Biến chất, vi phạm kỷ luật Đảng, vi phạm pháp luật, trong đó có những trường hợp hết sức nghiêm trọng và kéo dài.
Thực tế đó cho thấy cần phải ra soát lại toàn bộ quy trình tuyển chọn, bổ nhiệm cán bộ, khắc phục những hạn chế.
Yếu kém đã bộc lộ, đồng thời cũng phải ra soát lại quy trình xử lý cán bộ sai phạm theo hướng kiên quyết.
Nhanh gọn hơn, không thua kém gì các quốc gia văn minh.
Trước tình trạng dịch tả lợn châu Phi vừa xuất hiện tại Hậu Giang, các địa phương đồng bằng sông Cửu Long đang.
Trương triển khai hàng loạt các giải pháp để ứng phó. Báo Lao động có bài viết Miền Tây trước nguy cơ đại dịch.
Tính đến thời điểm này, Hậu Giang là địa phương xuất hiện dịch tả lợn châu Phi đầu tiên tại đồng bằng sông Cửu Long.
Thông tin này đã khiến các địa phương lân cận lo lắng. Các tỉnh như Cần Thơ, Cà Mau đang khẩn trương triển khai công tác phòng ngừa.
Ban hành kế hoạch hành động ứng phó khẩn cấp với bệnh dịch tả lợn châu Phi trên địa bàn thành phố.
Nhằm chủ động ngăn chặn, giám sát, phát hiện sớm, sẵn sàng ứng phó kịp thời và hiệu quả với dịch bệnh này.
Mặc dù dịch tả lợn châu Phi đang có những diễn biến ngày càng phức tạp, thế nhưng đáng tiếc là hiện nay các thông tin do Cục Thú y.
Thuộc Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn, tức đơn vị quản lý liên quan trực tiếp đến vấn đề trên đưa ra lại nghèo nàn, sơ sài.
Vấn đề này được báo Hà Nội Mới đề cập trong bài viết "Đừng để trang thông tin thiếu thông tin".
Đơn cử tại thời điểm trưa ngày 15 tháng 5.
Trang web của Cục Thú y vẫn hiện diện một số thông tin hình ảnh khá cũ như hội nghị triển khai các giải pháp cấp bách.
Khống chế bệnh dịch tả lợn châu Phi ngày 4 tháng 3, trong khi mục khác lại tập trung giới thiệu một số văn bản đã ban hành trong năm 2000.
Từ thực tế này, người truy cập trang web có cảm giác Cục Thú y chưa chủ động bám sát diễn biến dịch tả lợn châu Phi.
Cũng như nội dung về chăn nuôi, hoạt động chuyên ngành tư vấn, hướng dẫn cách nuôi, phòng chống các loại bệnh dịch nói chung.
Báo Tuổi Trẻ Online có bài viết.
Đáng chú ý, người nghiện ma túy tăng đột biến, Bình Dương lo vỡ trại.
Trước diễn biến số vụ ma túy và đối tượng nghiện tăng đột biến.
Tỉnh Bình Dương đã lên phương án để bảo vệ các cơ sở cai nghiện nhằm tránh vỡ trại như từng xảy ra tại một số tỉnh.
Báo cáo của tỉnh Bình Dương cho biết.
Thời gian gần đây, đối tượng nghiện và số vụ ma túy bị phát hiện đều tăng đột biến, có thời điểm tăng tới trên 900 người.
Trước thực tế xuất hiện nhiều loại ma túy mới, đặc biệt là ma túy tổng hợp là nguyên nhân dẫn tới các vụ án mạng nghiêm trọng.
Tỉnh Bình Dương kiến nghị chính phủ sớm bổ sung các chất ma túy mới vào danh mục quản lý nhằm có căn cứ pháp lý xử lý.
Những thông tin trên đã kết thúc chương trình điểm báo của Truyền hình Nhân dân.